Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, đang xuất hiện áp thấp nhiệt đới trên khu vực giữa Biển Đông.
Hồi 19 h ngày 11 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 710 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, giật cấp 9, dự báo trong 24 giờ tới.
Áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 mười 15 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 19 h ngày 12 tháng 10, vị trí tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 350 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.